Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay một bộ phận không khí lạnh tăng cường tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Riêng vùng núi và trung du phía Bắc có nơi rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Dự báo đêm nay không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rải rác, Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam có mưa rất to. Gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở Bắc Bộ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời rét, riêng vùng núi và Trung du phía Bắc có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 tới 18 độ C, vùng núi từ 13 đến 15 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất vào sáng sớm và đêm phổ biến từ 16.
Đến 18 độ C.